Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Nam lần thứ 22 đã họp phiên bế mạc.
Với tinh thần dân chủ đoàn kết, đổi mới, sáng tạo, phát triển, đại hội đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 53 đồng chí.
Đồng chí Phan Việt Cường, Ủy viên Trung ương Đảng được bầu lại làm Bí thư Tỉnh ủy Quảng Nam, nhiệm kỳ 2000.